Trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.